Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ hai ngày mùng 7 tháng 3. Thưa quý vị, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4 Cảnh sát biển Việt Nam vừa phát hiện và bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 60.000 lít dầu đi ô không rõ nguồn gốc trên vùng biển Tây Nam để xử lý theo quy định của pháp luật. Vào lúc 20 giờ ngày 4 tháng 3 tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Tổ công tác Hải đoàn 42 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba thuyền viên do ông Trương Văn Mười.
Sinh năm 1977, địa chỉ thường trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu do.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Thời gian vừa qua, trước tình hình một số cá nhân tổ chức lợi dụng tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đã đầu cơ, găm hàng nâng giá, kinh doanh trái phép các loại thuốc, vật tư thiết bị y tế phòng dịch.
Bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 không đảm bảo điều kiện chất lượng, bảo quản, quá hạn sử dụng.
Trước thực trạng trên, thì Công an tỉnh Nghệ An đã và đang tập trung chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm nhiều trường hợp vi phạm.
Những ngày gần đây, số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng tại Nghệ An tăng nhanh.
Kéo theo sức tiêu thụ một số thiết bị y tế cũng tăng, dẫn đến tình trạng khan hàng.
Vì vậy, giá bộ test kháng nguyên COVID-19 cũng như các mặt hàng phòng dịch tăng cao đột biến.
Thật sự là cái tình trạng mà khan hiếm kit test là có xảy ra.
Thì hiện tại là tại nhà thuốc vẫn đang còn sót lại những cái kit test mà em nhập từ đợt cũ.
Chứ còn kit test hiện tại trên thị trường thì không có hóa đơn.
Cái thứ hai nữa là giá thành nó bị đẩy lên quá cao.
Nên là nhà thuốc cũng đang tạm dừng và chưa nhập hàng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Công an Nghệ An đã phối hợp các đơn vị chức năng.
Tăng cường công tác đấu tranh phát hiện, xử lý các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Liên tiếp những ngày qua, Công an Nghệ An phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Kiểm tra đồng loạt nhiều cửa hàng vật tư y tế, cửa hàng kinh doanh thuốc trên địa bàn.
Và đã phát hiện 6 cơ sở vi phạm, thu giữ 15 bộ kit xét nghiệm nhanh.
Que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín và 650 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Có một số loại test covid qua nắm tình hình có một số loại test covid là chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Được lưu hành trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
trước tình hình đấy chủ tịch chủ tịch chủ tịch chủ tịch của lãnh đạo cung tỉnh
Phòng cảnh sát kinh tế đã tập trung lực lượng, cử cán bộ nắm chắc địa bàn.
Khảo sát và lên danh sách các đối tượng có hành vi vi phạm trong việc kinh doanh.
Các mặt hàng thiết bị y tế, đặc biệt là test covid trong thời gian vừa qua.
Nhiều đối tượng còn móc nối với nhau mua số lượng lớn que test nhập lậu do nước ngoài sản xuất.
Đem vào Nghệ An và các địa bàn khác trên cả nước tiêu thụ nhằm kiếm tiền lời với số tranh lệch gấp nhiều lần.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng thường đóng que test vào các thùng hàng.
Bọc kín, bên ngoài ghi hoa quả nhập khẩu và thuê xe chuyển phát nhanh để vận chuyển hàng. Bộ Y tế đã có văn bản chính thức là đề nghị Bộ Tài chính là trình Chính phủ và Quốc hội là để mà đưa cái mặt hàng thiết bị y tế này vào cái mặt hàng thiết yếu, để là từ đó thì nhà nước để có một cái khống chế một cái giá. Còn hiện nay thì giá là đang theo giá thị trường. Người
Dùng thấy phù hợp thì người tiêu dùng mua, mà nếu mà thấy mà có hiện tượng biến động giá hay là giá quá cao hoặc là bên này thì giá là cao so với bên kia.
Thì kịp thời là cung cấp cho cơ quan nhà nước để cơ quan nhà nước sẽ là xử phạt những cái đối tượng.
Mà lợi dụng cái dịch bệnh mà để mà tăng giá quá mức.
Qua các vụ việc trên, cơ quan chức năng khuyến cáo nhân dân nên mua bộ xét nghiệm, thuốc điều trị.
Tại các cửa hàng kinh doanh thuốc uy tín có đăng ký kinh doanh hợp pháp để mua hàng đúng tiêu chuẩn chất lượng.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Khi phát hiện hành vi bán hàng giả, hàng kém chất lượng, tăng giá.
Chém khách hàng, đề nghị người dân báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Tuy nhiên thì thời điểm này, mận Mộc Châu trái mùa đã xuất hiện khá nhiều trên thị trường và có giá cao gấp 10 lần.
Mận trái mùa số lượng rất ít, mỗi cây chỉ thu được vài quả, có khi cả vườn mận chỉ được 4 đến 5 kg.
Giá bán cho các thương lái địa phương vào khoảng từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên giá bán lẻ trên thị trường thường đắt gấp đôi, đặc biệt trên mạng xã hội, giá mận trái vụ lên tới 100 đến 130 nghìn đồng một kg.
Trong khi vào vụ mận Mộc Châu thường giao động khoảng 15 đến 40 nghìn đồng một kg.
Thưa quý vị, Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 đang đến thì thị trường quà tặng dành cho phái nữ đang dần trở nên sôi động.
Trong đó thì những món đồ được ưa chuộng chủ yếu là hoa, mỹ phẩm và trang sức.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây để thấy được không khí sôi động thị trường quà tặng nhân dịp ngày này.
Thời điểm này tại các cửa hàng, siêu thị, trung tâm thương mại đã bày bán nhiều loại mặt hàng quà tặng nhân ngày 8 tháng 3.
Thay vì lựa chọn mặt hàng thời trang như mọi năm, thì năm nay chị Dung cho biết chị đã lựa chọn sang mặt hàng trang sức.
Tôi chưa biết là giá bao nhiêu nhưng tôi nghĩ một cái khoảng tầm dưới 20. Thực ra hôm nay thì mình cũng muốn đi ngắm nghía trước.
Cái mẫu trang sức thứ nhất là cũng là một món quà tặng mẹ này.
Thứ hai là mình cũng muốn tự thưởng cho bản thân một chút để diện đẹp trong cái ngày 8 tháng 3 sắp tới.
Trong thời điểm hiện tại, mặc dù giá vàng đang nóng lên từng ngày, tuy nhiên sức mua tại các cửa hàng vàng vẫn không giảm.
Những mặt hàng trang sức nhập ngoại hiện vẫn đang được người tiêu dùng ưa chuộng.
Đại dịch Covid-19 thì ảnh hưởng trên toàn thế giới, sự ảnh hưởng đó thì nó cũng không nhiều so với mọi năm.
Vì cũng ngày lễ như này thì món quà bằng trang sức vàng.
Thì được ưa chuộng trong những năm gần đây.
Tùy thuộc vào nhu cầu sử dụng cũng như là đối tượng tặng quà.
Thì hiện nay thì khách hàng lựa chọn rất là nhiều những dòng sản phẩm khác nhau.
Trái ngược với thị trường quà tặng trang sức, thị trường hoa khá ảm đạm.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 nên lượng khách đến mua hoa tại các cửa hàng giảm mạnh.
Ghi nhận giá hoa hồng ngoại tại các cửa hàng tăng khoảng từ 20 đến 30% so với ngày thường.
Giá hoa hồng Đà Lạt cũng tăng từ 2 đến 3 lần.
Sức mua thì giảm nhiều bởi vì là cái tuần này đang là tuần mà đỉnh điểm của cái F0.
Thế nên là cũng ảnh hưởng khá nhiều đến các ngành dịch vụ và nhất là cái ngành hoa của ngày lễ này.
Nguồn hoa thì năm nay khá là hiếm bởi vì là một số cửa khẩu là đang đóng biên.
Và thế là nguồn hàng của mình thì toàn bộ là phải đi máy bay.
Và như thế thì cái chi phí nó đội lên rất là nhiều.
Để thu hút người tiêu dùng, đặc biệt trong tình hình dịch bệnh.
Nhiều cửa hàng quà tặng, trung tâm mua sắm, các hãng thời trang, siêu thị.
Cũng tung ra nhiều chương trình khuyến mại giảm giá nhằm thu hút khách hàng.
Bên cạnh đó, một số cửa hàng quà tặng online cũng cho ra mắt những hộp quà tặng gói sẵn rất đa dạng.
Phong phú về chủng loại, giá cả.
Các gói quà tặng giao động từ 200.000 đến 800.000 đồng tùy theo nhu cầu của khách hàng.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Grab báo tăng cước tất cả dịch vụ từ ngày

Hãng gọi xe công nghệ này sẽ tăng giá 2 km đầu tiên của dịch vụ GrabCar 4 chỗ tại Hà Nội.
Tp hcm lên 29 đồng, 7 chỗ lên 34 đồng.
Tại các tỉnh thành phố khác, giá dịch vụ GrabCar cũng tăng từ 2.000 đến 2.500 đồng cho 2 km đầu tiên.
Khoảng 600 đồng cho mỗi km sau đó.
Vàng SJC sáng nay tăng vọt gần 4 triệu, tiếp tục lập đỉnh mới ở 72,85 triệu đồng một lượng.
Trưa nay, thị trường kim loại quý thế giới đảo chiều về còn 1.990 đô la Mỹ một ounce.
Nhưng giá trong nước vẫn tiếp tục lên cao.
SJC lúc 12 giờ nâng giá mua vào lên 71,25 triệu đồng và bán ra 72,87 triệu đồng một lượng.
Lần lượt tăng 3,25 triệu đồng và 3,85 triệu đồng so với cuối tuần.
Đề xuất cho phép người phụ trách chuyên môn về dược tại nhà thuốc, quầy thuốc.
Được kê đơn cho bệnh nhân hoặc người mua thuốc điều trị covid mười chín.
Bộ Y tế cho biết.
Đề xuất này chỉ áp dụng đối với thuốc kháng virus điều trị COVID-19 dùng đường uống.
Và tại các địa bàn có tình hình dịch bệnh tăng cao, hệ thống cơ sở y tế quá tải.
Không thể thực hiện hiệu quả việc kê đơn thuốc, bán thuốc theo đơn cho người bệnh theo quy định.
Thưa quý vị, có một thực trạng là khi lựa chọn những món quà, bánh hoặc kẹo để ăn.
Hay là tặng cho người mình thích, đi thăm người ốm.
Thì một bộ phận người tiêu dùng có xu hướng lựa chọn những sản phẩm có bao bì bắt mắt.
Bất chấp việc những thực phẩm đó có chứa chất độc hại ảnh hưởng tới sức khỏe.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Vào các dịp lễ, những hộp sô cô la bắt mắt như thế này luôn là mặt hàng bán chạy.
Được người tiêu dùng lựa chọn để làm quà tặng.
Không chỉ được bày bán số lượng lớn tại các cửa hàng.
Thị trường sô cô la cũng được giao bán tràn lan trên các nền tảng trực tuyến.
Mỗi viên sô cô la xỉ sẽ có giá từ 3.
Đồng, một hộp sô cô la thành phẩm có thể bán với giá từ vài trăm đến vài triệu đồng một hộp.
Tuy nhiên, theo lời của người bán, để làm ra được những hộp sô cô la lấp lánh này.
Việc sử dụng phẩm màu, hóa chất là điều không thể tránh khỏi.
Còn ảnh hưởng đến sức khỏe khi ăn hay không thì không ai dám kiểm chứng.
Chứ còn ăn thì vẫn ăn được, nó là nhũ thực phẩm. Ngoài ra, trên mạng xã hội, nhiều đối tượng công khai giao bán tràn lan những loại thực phẩm như kẹo mút cần sa.
Bánh lười, bánh sô cô la chứa tinh dầu, hạt cần sa.
Những thực phẩm bắt mắt có chứa chất cấm độc hại này vẫn thu hút được sự quan tâm từ phía người tiêu dùng, đặc biệt là giới trẻ. Thực phẩm nó có hai cái tiêu chí chất lượng. Chất lượng tức là chất lượng cảm quan, ăn có ngon hay không. Thứ hai là có lành hay không. Tức là có hai tiêu chí là ngon và lành. Ngon tức là nó được trình bày rất là tốt, được làm rất là kỹ, đúng không nào? Nhưng lành tức là gì? Tôi ăn phải an toàn. Hai tiêu chí đó thì tiêu chí lành là tiêu chí bắt buộc, dù thực phẩm đó có ngon hay không ngon, nhưng phải lành. Đó là nguyên tắc. Thì tôi đề nghị người tiêu dùng.

bánh lười bánh sô cô la chứa tinh dầu hạt cần sa bánh sô cô la chứa tinh dầu hạt cần sa
Cho bản thân, gia đình và người thân. Theo thông báo số 47 TP-VPCP ngày 21 tháng 2 năm 2022 của Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo quyết liệt, bảo đảm thống nhất trên toàn quốc việc mở cửa trường học trên nguyên tắc.
Thích ứng an toàn hiệu quả trong bối cảnh dịch còn kéo dài.
Tuy nhiên thì giữa tình hình số F ngoài cộng đồng tăng đột biến, tỷ lệ trẻ nhiễm COVID-19 khá cao.
Đã khiến cho không ít các vị phụ huynh lo lắng cho sự an toàn của con em mình.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay tại nhiều trường mầm non đã khẩn trương khử khuẩn, vệ sinh khuôn viên trường, kiểm tra lại cơ sở vật chất.
Đảm bảo điều kiện tốt nhất khi trẻ quay lại học, chuẩn bị ba lô, đồ dùng sách vở.
Với chị Lan, những ngày này thực sự bận rộn trong việc chăm sóc con cái của mình.
Nhưng chị rất vui khi chúng sắp sửa được quay trở lại trường.
Tuy nhiên, chị Lan cũng có những lo lắng về những ngày sắp tới.
Dịch đang rất phức tạp, tôi cũng rất lo lắng đến sức đề kháng của con.
Nên là hàng ngày tôi cũng cho con các bữa ăn đa dạng và bổ sung kẽm, sắt, vitamin C có trong Fitobimbi Ferrose.
Để làm sao có sức đề kháng tốt nhất trước khi quay trở lại trường.
Trong tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, việc tăng cường sức đề kháng cho trẻ.
Đảm bảo sự an toàn khi các con quay trở lại trường học là điều các bậc cha mẹ rất quan tâm.
Để tăng cường sức đề kháng cho trẻ, cha mẹ cần lưu ý bữa ăn đa dạng, đủ 4 nhóm dinh dưỡng cơ bản.
Là bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin và khoáng chất.
Đối với cả những cái trẻ mà đến cái tuổi đi học ấy thì phải nói là cái việc mà đảm bảo đủ sắt kẽm cho trẻ là cực kỳ quan trọng.
Bởi vì khi mà thiếu sắt với kẽm, mà thường sắt kẽm lại thường hay thiếu đi đôi với nhau bởi nó cùng một cái nguồn thực phẩm.
Cho nên là khi mà đã thiếu những cái thực phẩm giàu sắt thì thường là cũng sẽ là thiếu kẽm.
Vai trò của sắt và kẽm là cực kỳ quan trọng đối với cả sức khỏe, đối với cả tốc độ lớn của trẻ.
Cũng như là đến cái khả năng miễn dịch của trẻ.
Đối với cả những cái trẻ đến trường ấy là chúng ta trong cái mùa dịch này thì chúng ta cần phải đảm bảo.
Cho trẻ là đảm bảo đủ năng lượng.
Theo thống kê của Tổ chức Dinh dưỡng Đông Nam Á, bữa ăn hàng ngày của trẻ em Việt Nam.
Chỉ đáp ứng đến 50% nhu cầu về các vi chất, điển hình kẽm và sắt.
Các quốc gia trên thế giới cũng như là ngành dinh dưỡng nói chung thì chúng tôi khuyên mọi người.
Là phải bổ sung bằng các sản phẩm mà trực tiếp đưa sắt kẽm vào trong cơ thể bằng con đường uống.
Cho các cháu là hữu hiệu nhất. Vitamin B, Ferro C đáp ứng được cái nhu cầu bổ sung sắt và kẽm hàng ngày cho các cháu.
Giúp cho các cháu nhanh nhẹn, hoạt bát hơn và đỡ mệt mỏi.
Giúp các cháu ăn ngon, ngủ ngon hơn và từ đó nó phát triển cả về thể chất lẫn tinh thần.
Đại dịch COVID-19 còn kéo dài, thậm chí có thể diễn biến phức tạp.
Việc trẻ quay lại trường học là việc trong nay mai.
Vì thế, để chuẩn bị một hành trang sức khỏe vững vàng cho trẻ.
Thì việc tăng cường đề kháng cho trẻ bằng việc bổ sung các vi chất dinh dưỡng.
Đặc biệt kẽm và sắt, theo khuyến nghị của CDC Việt Nam.
Là cần thiết.